Và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất. Thưa quý vị, liên quan đến vụ Tịnh thất Bồng Lai, cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Long An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa để điều tra làm rõ về hành vi loạn luân. Vậy với tội danh này, thầy ông nội có bị bắt giam hay
Để đi tìm câu trả lời, mời quý vị hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến của luật sư ngay sau đây.
Theo điều tra ban đầu, để điều tra tội loạn luân xuất phát từ nguồn tin tố giác đối với ông Lê Tùng Vân.
Sau thời gian thụ lý điều tra, cơ quan điều tra có đủ chứng cứ xác định.
Ông Vân có quan hệ bất chính với con ruột khi sống trong hộ bà Cao Thị Cúc ở ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Trước đó vào năm 2022, ông Vân cùng đồng phạm đã bị kết án 5 năm tù với tội lợi dụng các quyền tự do.
Dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ông này làm đơn xin tạm hoãn thi hành án vì lý do tuổi cao, sức khỏe yếu và đã được tòa án chấp thuận đơn.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Đặng Văn Cường cho biết.
Việc cơ quan điều tra tiếp tục khởi tố Lê Tùng Vân về tội loạn luân sau khi xử lý ông này về tội lợi dụng quyền tự do.
Dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân là điều không bất ngờ.
Bởi trước đó, qua nguồn tin tố giác về hành vi có dấu hiệu loạn luân của ông Vân, cơ quan an ninh điều tra đã thụ lý điều tra.
Theo quy định của pháp luật, hình phạt cao nhất của tội danh này có thể tới 5 năm tù.
Ông Cường nêu quan điểm, trước đó, có thể quá trình xác minh chưa đủ căn cứ để chứng minh dấu hiệu cấu thành tội phạm.
Là có hành vi quan hệ bất chính giữa ông Vân và những người có cùng dòng máu về trực hệ.
Hoặc chưa chứng minh được họ biết rõ mối quan hệ này mà vẫn quan hệ bất chính với nhau. Đến nay, có đủ căn cứ để chứng minh đã có hành vi quan hệ bất chính giữa những người có cùng dòng máu về trực hệ.
Bị can biết rõ là mối quan hệ cha con, ông cháu, nhưng vẫn thực hiện hành vi. Đây là hành vi loạn luân nên khởi tố bị can ông Vân.
Vị chuyên gia này cho rằng đây là sự việc phức tạp liên quan đến nhiều người và được dư luận xã hội quan tâm.
Đặc biệt, sự việc có liên quan đến số phận của những đứa trẻ từng sinh sống tại tỉnh thất Bồng Lai.
Bởi vậy, các cơ quan chức năng sẽ thận trọng trong việc cung cấp thông tin về vụ án.
Cũng như đảm bảo xử lý đúng người đúng tội, đúng pháp luật để gian.
Đe phòng ngừa chung cho xã hội, xử lý đối với những người vi phạm pháp luật và bảo vệ quyền lợi của những người bị hại.
Người yếu thế trong vụ việc.
Ngoài ra, ông Cường cho rằng cơ quan điều tra cho ông Vân được tại ngoại trong vụ án vì lý do sức khỏe là đúng pháp luật.
Trong vụ án trước, ông này có đơn xin tạm hoãn thi hành án vì lý do tuổi cao, sức khỏe yếu và đã được tòa án chấp thuận đơn.
Thưa quý vị, xung quanh vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại Tịnh thất Bồng Lai, thời gian qua liên tục xuất hiện nhiều luồng thông tin tiêu cực, không đúng sự thật liên quan đến vụ án.
Do các đối tượng xấu lan truyền trên mạng xã hội làm cho dư luận hoang mang.
Về vụ án này, ngày 21 tháng 7 năm 2022, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã tuyên án sơ thẩm đối với 6 bị cáo.
Theo đó, bị cáo Lê Tùng Vân bị tuyên 5 năm tù, các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương cùng với mức án 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên 3 năm 6 tháng tù và bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng hành vi của các bị cáo là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến trật tự an toàn xã hội.
Các bị cáo đã phạm tội có tổ chức, nhưng tại phiên tòa không có ý thức khai báo, không có thái độ ăn năn để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Ngay sau khi bản án sơ thẩm được đưa ra, các cá nhân tổ chức chống đối cơ hội chính trị đã nhanh chóng đăng đàn.
Xuyên tạc bản chất vụ án, đánh võng thông tin, hướng lái tiêu cực.
Những cái tên quen thuộc như Việt Tân, Đài Á Châu Tự Do, RFA, BBC News tiếng Việt liên tục tung ra những bài viết với các luận điệu sai trái.
Các đối tượng viết bài quy kết rằng việc kết án các bị cáo trong Tỉnh thất Bồng Lai là không có căn cứ, quá trình xét xử thiếu công minh.
Chính quyền đang đàn áp tự do tôn giáo bằng.
Từ đó, số này kêu gọi các quốc gia, tổ chức quốc tế can thiệp, gây sức ép với Việt Nam để trả tự do cho những người bị kết án.
Vụ án Tỉnh thất Bồng Lai liên quan các yếu tố mà các đối tượng xấu lợi dụng xuyên tạc, chính trị hóa.
Thứ nhất, đây là vụ án nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Những hành vi vi phạm tại đây diễn ra từ lâu, có tổ chức.
Tuy nhiên, cái tên Tịnh Thất Bồng Lai chỉ thực sự nóng và nhận được sự chú ý của cộng đồng khi hiện tượng mạng Nguyễn Phương Hằng đăng đàn tố cáo.
Sau những cuộc phát sóng trực tiếp, live stream với hàng trăm ngàn người theo dõi ở một thời điểm của Nguyễn Phương Hằng.
Thì mọi nhất cử nhất động của Tỉnh thất Bồng Lai đều gây sự chú ý dư luận.
Thứ hai, các bị cáo trong vụ án đã mượn danh cơ sở tôn giáo để trục lợi.
Với phương châm lợi dụng vấn đề nhân quyền, dân tộc, tôn giáo, làm ngòi nổ để chống phá chế độ.
Các thế lực thù địch, phản động, chống đối, cơ hội chính trị đã nhanh chóng hướng lái chính trị hóa vụ án Tịnh thất Bồng Lai.
Về vấn đề này, Ban Tôn giáo Chính phủ cho biết, qua trao đổi với Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam cho thấy.
Tỉnh thất Bồng Lai là cơ sở thờ tự không hợp pháp.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Long An gửi Ban Tôn giáo Chính phủ, cơ sở trên có một số vi phạm như các công trình xây dựng.
Đều do cá nhân đứng tên và xây dựng trên đất ở nông thôn. Bà Cao Thị Cúc là chủ cơ sở trên đã sử dụng đất trồng lúa vào mục đích khác.
Không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã ban hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính và buộc bà Cúc khôi phục tình trạng ban đầu của đất.
Theo Ban Tôn giáo Chính phủ, vụ việc này có dấu hiệu lợi dụng tôn giáo để trục lợi.
Mặc dù chủ cơ sở khẳng định chỉ thờ tượng Phật tại gia, không phải sinh hoạt tôn giáo.
Ngay từ những giai đoạn tố tụng hình sự đầu tiên, các đối tượng xấu đã ra sức kêu oan.
Khóc mướn cho các đối tượng trong vụ án và vu khống chính quyền làm oan người vô tội.
Họ cố tình che đậy bản chất vi phạm của Tỉnh thất Bồng Lai, biến các đối tượng trong vụ án thành nạn nhân của chế độ.
Qua quá trình tố tụng, các cơ quan chức năng có đầy đủ tài liệu, chứng cứ để khẳng định các bị cáo trong vụ án xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã có hành vi lợi dụng hoạt động tôn giáo và có hành vi chống đối, vu khống cơ quan chức năng khi thực thi nhiệm vụ.
Những sai phạm xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai diễn ra có tổ chức trong một thời gian dài.
Đã xúc phạm trực tiếp đến uy tín, danh dự của nhiều cá nhân tổ chức.
Ngoài ra, qua các video clip được chính các bị cáo chia sẻ, lan truyền trên kênh YouTube.
Chú Tiểu, Thiền Am bên bờ vũ trụ và Nhất Nguyên, Hoàn Nguyên Official trước khi bị bắt.
Có thể thấy các đối tượng trong tỉnh thất Bồng Lai có hành vi xúc phạm.
Đạo Phật, xuyên tạc giáo lý của Phật giáo, xúi giục mọi người không tôn trọng tôn giáo và pháp luật.
Việc xét xử sơ thẩm vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Đã được thực hiện theo đúng quy định của pháp luật.
Quá trình xét xử đảm bảo nguyên tắc tranh tụng công khai dân chủ.
Nếu không đồng ý với bản án sơ thẩm, các bị cáo hoàn toàn có quyền kháng cáo đến tòa án cấp trên trực tiếp.
Vì vậy, chẳng có lý do gì để các nhà dân chủ vu khống rằng việc xét xử là thiếu công bằng.
Bản án được đưa ra là bất công, phi lý.
Đảng, Nhà nước Việt Nam tôn trọng và đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của người dân.
Tuy nhiên, tự do tôn giáo phải đi liền với tôn trọng pháp luật.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật.
Không ai được phép xâm phạm tự do tín ngưỡng, tôn giáo hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật, xúc phạm đến tổ chức cá nhân.
Bản chất của Tỉnh thất Bồng Lai là lợi dụng tôn giáo để trục lợi.
Việc thành lập và hoạt động cơ sở này trái quy định của pháp luật, không đúng với quy tắc của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Ngay trong phiên tòa xét xử, bản thân các bị cáo cũng cho biết hoạt động không theo tôn giáo nào.
Thực tế, hoạt động của các bị cáo trong vụ án Tỉnh thất Bồng Lai đã ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự của địa phương và gây chia rẽ tôn giáo.
Việc xử lý các bị cáo, tòa đã cân nhắc kỹ các yếu tố, đảm bảo có lý, có tình.
Do đó, những luận điệu cho rằng chính quyền đàn áp tôn giáo đang được các đối tượng chống phá đưa ra là không thể chấp nhận.
Đằng sau những luận điệu xuyên tạc bản chất vụ án Tỉnh thất Bồng Lai là mục đích làm nhiễu loạn tình hình.
Gây phân tâm dư luận, kích động sự mâu thuẫn trong xã hội, hòng tạo ra sự mất ổn định an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời, bằng các luận điệu sai trái, các thế lực bên ngoài đang cố tình bẻ lái, dựng chuyện nhằm bôi nhọ hình ảnh.
Làm giảm uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế và tìm kiếm các tác động từ bên ngoài hòng can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Những hoạt động này đi ngược lại lợi ích quốc gia, dân tộc, lợi ích xã hội.
Với tội danh loạn luân, liệu thầy ông nội Lê Tùng Vân sẽ phải đối diện với hình thức xử lý nào?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.